Tả lợn châu Phi hiện vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp tại nước ta. Lợn ốm, lợn chết xuất hiện mỗi ngày.
Kéo theo đó thì việc tiêu hủy lợn, chôn lấp, khử trùng để tránh ô nhiễm, tránh lây lan cũng trở thành một vấn đề không nhỏ.
Nhiều địa phương vẫn còn lúng túng trong việc tiêu hủy lợn, từ đó gây ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Đến xã Cáo Điển, huyện Hạ Hòa, phóng viên ghi nhận nhiều bức xúc của người dân.
Khi chính quyền xã không thực hiện việc tiêu hủy lợn đúng quy định.
Cụ thể, cơ quan chuyên môn đã cho tiêu hủy lợn bằng cách chôn lấp ngay gần cống thoát nước, bên cạnh đường dân sinh, không có biển cảnh báo.
Sau 2 ngày tiêu hủy, khu vực chôn lợn đã xuất hiện mùi hôi thối, gây bức xúc trong nhân dân.
Cho người ra chôn lại mà tháo nước hết cả một cái đồng này, ngay cửa cống đây, ngay cửa cống đây tháo nước cả một nguồn về này.
Khoảng từ đây ra đến ngoài đát 2 cây số vuông.
Bây giờ tất cả bà con tôi chăn nuôi tất cả đấy, kể cả ruộng nương rồi chỉ chăn nuôi lợn gà trâu bò.
Bây giờ khoai không dám cắt dưới ngòi về nấu lợn.
Nguyện vọng của tôi bây giờ đề nghị chính quyền lao lợn đi chôn sâu vùi chặt trên đất khô kia, không được chôn ở nguồn nước này.
Qua quá trình cái việc mà bà con có ý kiến về cái xử lý ở tại đây.
Thì nó có những cái qua quá trình chôn lấp thì nó có những cái việc là nó sơ suất.
Vì nó là liên quan đến cái trận bão số 4 nữa nên nước vào nó dành lên.
Thì địa phương chưa kịp xử lý thì cái việc nó xảy ra như vậy.
Trước sự phản đối của người dân, lực lượng chức năng đã tiến hành di rời bao tải chứa lợn dịch đến chôn lấp tại khu vực khác.
Tuy nhiên, khi chứng kiến cách làm thủ công và chưa dứt điểm này.
Chúng ta không khỏi thêm băn khoăn về mối nguy lây nhiễm dịch bệnh ngày càng cao.
Sự việc trên cho thấy công tác chỉ đạo hướng dẫn tiêu hủy lợn bệnh cần được chính quyền địa phương thực hiện tốt hơn nữa.
Việc tiêu hủy lợn bệnh cần phải tiến hành thận trọng hơn, tránh vội vã qua loa.
Bởi như vậy sẽ làm gia tăng các nguy cơ lây lan dịch bệnh và ô nhiễm môi trường.